Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình. Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn ra hết sức phức tạp trên khắp cả nước, trong sáng nay trao đổi với ông Vũ Văn Diệu, Chủ tịch Ủy ban dân xã Ninh Hải, Ninh Giang, Hải Dương cho biết, từ sáng nay 29 tháng 10, toàn bộ học sinh cấp 3, mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, khoảng hơn 20.000 học sinh trên địa bàn dừng đến trường do địa phương ghi nhận một ca dương tính với SARS-CoV.
Sáng nay ngày 29 tháng 10, ông Vũ Văn Diệu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ninh Hải, huyện Ninh Giang, Hải Dương cho biết.
Đêm qua chúng tôi nhận được thông tin về một công dân có kết quả xét nghiệm dương tính.
Ngay sau đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện cùng ban chỉ đạo về xã tiến hành họp khẩn và thực hiện các biện pháp ứng phó.
Theo đó, ca dương tính sinh năm 1957 là nam, quê quán tại đội 7, thôn Bồng Lai, xã Ninh Hải.
Hiện làm lao động tự do tại ấp An Viên, xã Bình An, huyện Long Thành, Đồng Nai.
Và đã được tiêm mũi một vaccine phòng covid mười chín.
Qua điều tra dịch tễ của cơ quan chức năng, ca dương tính có lịch trình di chuyển cụ thể như sau.
Khoảng 6 tháng nay, công dân ở trọ cùng phòng với ba người khác đều ở huyện Ninh Giang.
Khoảng 8 giờ sáng ngày 24 tháng 10, công dân và ba người cùng phòng trọ đi lấy mẫu xét nghiệm.
Tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa và cho kết quả âm tính.
Đến sáng hôm sau, ca dương tính đi xe ô tô đến ga tàu Biên Hòa.
Sau đó đi tàu se 8 về ga Hà Nội lúc 20 h tối ngày 26 tháng 10.
Khi về đến Hà Nội, anh PVA sinh năm 1988, trú tại thôn Đồng Bình.
Cùng xã Ninh Hải làm nghề lái xe, đi xe ô tô lên đón.
Về đến nhà, ngay trong đêm ngày 26 tháng 10, công dân đến trạm y tế xã Ninh Hải.
Khai báo và được ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Ninh Hải ra quyết định cách ly tại nhà.
Đến sáng qua, công dân nhận được thông tin hai trường hợp ở xã Hiệp Lực và Tân Phong.
Đi cùng chuyến xe từ Hà Nội về Ninh Giang có kết quả nghi ngờ dương tính.
Lúc này, công dân được thực hiện làm test nhanh tại trạm y tế cho kết quả âm tính.
Sau đó được nhân viên y tế lấy mẫu bệnh phẩm gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Làm xét nghiệm PCR đến 22 h 30 phút đêm qua.
Trường hợp này có kết quả khẳng định dương tính với SARS cov hai.
Hiện tại sức khỏe ca dương tính bình thường, không ho, không sốt.
Nhận được thông tin về kết quả, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Ninh Giang.
Về xã Ninh Hải họp khẩn trong đêm về thực hiện các biện pháp ứng phó.
Những trường hợp liên quan, phong tỏa tạm thời, phun tiêu độc khử trùng khu vực sinh sống.
Của ca dương tính và chuyển những trường hợp F1 đi cách ly tập trung, lấy mẫu xét nghiệm.
Qua truy vết ban đầu xác định có 5 F1 và 29 F2 liên quan đến ca dương tính.
Bắt đầu từ sáng nay, chúng tôi cho tạm dừng họp chợ Bồng Lai, các cửa hàng làm đẹp.
Cắt tóc gội đầu, game, ăn uống cho đến khi có thông báo mới để thực hiện công tác phòng chống dịch.
Chủ tịch xã Ninh Hải cho biết.
Liên quan đến ca dương tính nói trên, đại diện phòng giáo dục.
Và Đào tạo huyện Ninh Giang cho biết.
Để phục vụ công tác truy vết, bắt đầu từ sáng nay, hơn 20 học sinh.
Ở cấp tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn toàn huyện tạm dừng đến trường.
Chuyển sang học trực tuyến.
Riêng xã Ninh Hải cho học sinh cấp mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, học sinh cấp trung học phổ thông.
Và giáo viên làm việc tại cấp học này tạm dừng đến trường.
Đối với trường tiểu học và trung học cơ sở chuyển sang học trực tuyến.
Cả tỉnh thành trên cả nước được đánh giá là thuộc cấp 1, cấp 2.
và về mức độ dịch, đủ điều kiện mở cửa trường học.
Nhiều nơi vẫn rất dè dặt do có những ổ dịch mới.
Cơ sở vật chất vẫn đang được chưng dụng làm khu cách ly, học sinh chưa được tiêm vaccine.
Cứ vì sợ dịch bệnh mà đóng cửa trường mãi cũng không phải là cách hay.
Vấn đề là mỗi địa phương cần đánh giá đúng tình hình dịch bệnh nơi ấy.
Để đưa ra những biện pháp phòng chống tốt nhất.
Để từ đó chọn các hình thức tổ chức dạy học phù hợp và hiệu quả đối với các em.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.